Sau hơn một tuần đồng loạt ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện hơn 30 tài xế dương tính với ma túy.
Cụ thể, có 4 lái xe dương tính với ma túy được phát hiện trên các tuyến đường cao tốc.
Các trường hợp còn lại được phát hiện trên các tuyến đường quốc lộ chạy qua địa bàn các tỉnh như tỉnh Lai Châu 13 trường hợp, Bình Phước 4 trường hợp, Nghệ An 8 trường hợp.
Các tỉnh mới phát hiện tài xế dương tính với ma túy như Ninh Bình, Thanh Hóa, Bắc Giang.
Trước đó, bắt đầu từ ngày 21 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đồng loạt ra quân, lập chốt tổng kiểm tra giấy tờ đối với toàn bộ tài xế xe tải, xe kinh doanh vận tải khách từ 8 chỗ trở lên, theo kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông.
Quá trình kiểm tra, lực lượng tập trung phát hiện, xử lý các hành vi là nguyên nhân tiềm ẩn xảy ra nguy cơ tai nạn giao thông như uống rượu bia, sử dụng ma túy, đi sai làn đường, phần đường, quá tốc độ.
Kế hoạch này sẽ diễn ra đến hết ngày 20 tháng 2.